Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, hết ngày hôm nay thì sẽ kết thúc kỳ nghỉ lễ dài 5 ngày.
Và sau chuỗi ngày nghỉ ngơi thì chắc hẳn là ai cũng cảm thấy thật là dồi dào tinh thần và năng lượng.
Để trở lại với công việc và học tập phải không ạ?
Vâng, xuyên suốt gần như là suốt cả kỳ nghỉ lễ thì chúng ta đã trải qua cái thời tiết nắng nóng gay gắt.
Và tin vui là trong hôm nay cũng như là trong những ngày tới thì mưa sẽ xuất hiện trên cả ba miền.
Từ tối qua, mưa bắt đầu diễn ra rải rác ở Bắc Bộ.
Sang đến hôm nay, Bắc Trung Bộ sẽ đón mưa tại các khu vực như là Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Vâng, thời tiết mưa thì phần nào sẽ ảnh hưởng đến việc di chuyển.
Tuy nhiên trải qua chuỗi ngày dài vừa nắng vừa khô thì ai cũng sẽ mong một cơn mưa để giảm nhiệt, để giảm sự mệt mỏi.
Và thêm một thông tin tích cực đó là ngày mai Nam Bộ cũng sẽ đón những cơn mưa đầu mùa.
Những cơn mưa sau chuỗi ngày nắng nhiều, nhiệt cao sẽ tiềm ẩn nguy cơ rông lốc, gió giật mạnh.
Quý vị hãy hạn chế di chuyển khi rông đến, tránh nơi có cột điện hay là các cây cổ thụ để đảm bảo an toàn.